Thưa quý vị, huyện Vạn Ninh là địa phương có số ca mắc COVID-19 nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa.
Để phòng chống dịch, trong hơn một tháng qua, tại địa phương này đã áp dụng việc chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định, song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do khác nhau.
Đã có những hành vi chống đối, thậm chí là tấn công lại lực lượng đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh đã tống đạt các quyết định xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với bốn thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long.
Trong đó có 3 thanh niên bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, chiều ngày 8 tháng 8, bốn thanh niên này đi qua kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh.
Nhưng không được các thành viên của chốt cho phép vì ra ngoài không có lý do chính đáng.
Lúc này bốn thanh niên đã dùng gạch đá vừa lăng mạ.
Chửi bới, vừa tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ, là một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Đây là hình ảnh vào chiều ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch ở thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh.
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, xin đi qua chốt không được.
Đã quay sang chửi bới rồi dùng tay tấn công.
Một cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng quật ngã và khống chế đối tượng.
Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát dịch ở xã Vạn Khánh.
Hai thanh niên trú ở địa phương đều không đội mũ bảo hiểm, ra ngoài với lý do đi bắt ốc.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua.
Một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 3.
Trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ.
Đáng chú ý là ở tại địa bàn xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ.
Thì hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can.
Trong đó có hai vụ là đủ điều kiện để rồi áp dụng cái biện pháp là rút gọn, thủ tục rút gọn.
Đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can.
Hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm để răn đe, giáo dục phòng ngừa. Huyện Vạn Ninh là một trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh COVID-19 phức tạp của tỉnh.